Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng biên giới 1950 và giải phóng Cao Bằng.
Ubnd tỉnh Cao Bằng cho biết, lễ kỷ niệm được tổ chức với mục tiêu bảo đảm trang trọng, thiết thực, tiết kiệm, hiệu quả, chất lượng.
Và thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Do đó, ban tổ chức quyết định cắt giảm tạm dừng một số hoạt động kỷ niệm.
Các hoạt động tạm dừng sẽ tổ chức vào thời điểm thích hợp, gồm hội thi hát dân ca và trình diễn trang phục dân tộc.
Hội thi thể thao các dân tộc thiểu số tỉnh Cao Bằng lần thứ nhất.
Lễ kỷ niệm sẽ diễn ra các hoạt động chính: dâng hương dâng hoa báo công tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó, lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng biên giới 1950 và giải phóng Cao Bằng.
Tuần văn hóa thể thao du lịch non nước Cao Bằng và triển lãm ảnh và hiện vật chủ đề chiến thắng biên giới năm 1950.
Và thành tiệu phát triển kinh tế xã hội tỉnh Cao Bằng, thi tìm hiểu 70 năm chiến thắng biên giới trong thanh thiếu niên.
Tặng 70 kỷ niệm chương cho cá nhân có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển tỉnh Cao Bằng.